Tối ngày 3 tháng 10, các em thiếu nhi là đồng bào các dân tộc thiểu số nơi biên giới đã được đón một Tết Trung thu đầy ý nghĩa tại đồn biên phòng Bản Lầu do Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai tổ chức.
Qua việc tổ chức Trung thu cho các con em các dân tộc đồng bào thiểu số nơi biên giới, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai mong muốn mang đến tiếng cười hạnh phúc và một Tết Trung thu ý nghĩa, đầy đủ, ấm áp cho các em thiếu niên nhi đồng nơi đây.
Bằng các tiết mục văn nghệ đậm đà bản sắc, các em nhỏ đã được đắm mình trong những câu chuyện cổ tích về chú Cuội, chị Hằng, được thưởng thức những sản phẩm đặc trưng của ngày Tết Trung thu như bánh dẻo, bánh nướng.
Cũng tại buổi lễ, đồn biên phòng Bản Lầu đã trao tặng nhiều phần quà ý nghĩa cho những em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, đạt thành tích học tập tốt.
Đêm hội trăng rằm đã đem lại sự ấm áp và tiếng cười hạnh phúc cho các em nhỏ nơi biên giới, đồng thời để lại hình ảnh tốt đẹp về người chiến sĩ quân hàm xanh đang ngày đêm bảo vệ nơi biên cương của Tổ